Đối với đồng bào dân tộc vùng sâu vùng xa, việc mua sắm được những mặt hàng thiết yếu đáp ứng nhu cầu sử dụng trong dịp Tết là hết sức khó khăn.
Tuy nhiên, từ nhiều năm nay ở Quảng Trị, việc các công ty thương mại triển khai chiến dịch đưa hàng bình ổn giá về tận địa phương đã góp phần hỗ trợ được người dân miền núi có cơ hội tiếp cận với những mặt hàng chất lượng với giá cả phải chăng.
Chị Hồ Thị Tâm ở thôn Kỳ Rỉ, xã A Sin, huyện Hướng Hóa rất phấn khởi bởi hôm nay chị không phải đi xa hơn chục cây số ra trung tâm huyện để mua sắm hàng Tết. Bây giờ các mặt hàng thiết yếu đều có mặt tại thôn.
Nhà em cũng xa nên họ lên bán ở đây, em tới mua rất là thuận tiện, giá thì cũng vừa rẻ để mua, các mặt hàng cũng rất đầy đủ để em sắm Tết.
Năm nay, để cung ứng hàng bình ổn giá cho người dân vùng khó khăn, Tổng công ty Thương mại Quảng Trị đã dự trữ hơn 30 tỷ đồng, tổ chức các điểm bán hàng di động trên địa bàn 19 xã thuộc các huyện Hướng Hóa, Đa Krông, Cam Lộ và Gio Linh.
Khác với mọi năm, năm nay Tổng công ty Thương mại Quảng Trị đã mở thêm quầy hàng thịt lợn và thịt bò bình ổn giá. Tổng công ty cũng đã tổ chức cắt tóc miễn phí cho các em học sinh, phát quần áo ấm cho người dân có hoàn cảnh khó khăn.
tổng công ty thương mại quảng trị đã mở thêm quầy hàng thịt lợn và thịt bò bình ồn giá tổng công ty thương mại quảng trị đã mở thêm quầy hàng thịt lợn và thịt bò bình ồn giá

Cho các công ty thương mại để bán hàng bình ổn giá. Chương trình bán hàng bình ổn giá sẽ được thực hiện từ nay cho đến ngày 30 âm lịch. Đây là việc làm hết sức.
Có ý nghĩa giúp cho người dân mua được hàng Tết giá bình ổn, không bị găm hay ép giá trước và trong dịp Tết Nguyên đán.